Bộ đội biên phòng Thanh Hóa đã kịp thời cứu nạn 5 thuyền viên, tiếp tục ứng phó với sự cố tràn dầu do tàu bị chìm.
Tại khu vực phao số 0, cửa vào Lạch Hới, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vào lúc h 30 phút ngày 22 tháng 11, tàu TH 449 do anh Nguyễn Xuân Nhì sinh năm 1900.
Trú tại xã Đông Thanh, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, làm thuyền trưởng.
Cùng bốn thuyền viên đều ở xã Hoàng Thanh, huyện Hoàng Hóa, đang chở 800 tấn than từ Quảng Ninh về cảng Thanh Hóa.
Đến phao số 0 cửa vào Lạch Hới thì bị sóng to gió lớn đánh vỡ nắp hầm hàng, có nguy cơ bị chìm tàu.
Tiếp nhận thông tin cần cứu hộ, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa điều động một tàu cứu nạn.
Cùng 20 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các tàu đang hoạt động gần khu vực này.
Sớm tiếp cận tàu bị nạn, đưa 5 thuyền viên vào bờ an toàn.